Nhân dịp lễ Giáng sinh năm 2018, hôm nay đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã về thăm chúc mừng giáo xứ Lảnh Trì.
Xã Mộc Nam, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Thay mặt các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam chúc linh mục Lê Thanh Nghị, các vị tu sĩ.
Đồng bào Công giáo tỉnh Hà Nam đón mừng một mùa Giáng sinh an lành hạnh phúc.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn bày tỏ tin tưởng các vị chức sắc.
Và toàn thể bà con giáo dân tỉnh Hà Nam tiếp tục phát huy hơn nữa truyền thống yêu nước đoàn kết.
Tương thân tương ái, thực hiện tốt luật tín ngưỡng tôn giáo, tiếp tục đóng góp xây dựng quê hương.
Và đất nước ngày một đổi mới, xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc ngày càng vững mạnh.
Linh mục Lê Thanh Nghị bày tỏ sự trân trọng, cảm ơn tình cảm, sự quan tâm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam. Giáo xứ sẽ luôn quan tâm tuyên truyền, vận động bà con giáo dân.
Thực hiện tốt chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.